Ngày 11 tháng 7 tới, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 5 bị cáo trong vụ án cưỡng đoạt tài sản tại chợ Long Biên, Hà Nội do Nguyễn Kim Hưng, tức Hưng Kính, sinh năm 1963, trú tại phố Hàng Đậu, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, tổ trưởng tổ bốc dỡ hàng hóa số 2 chợ Long Biên cầm đầu.
Cùng ra hầu tòa với Hưng Kính trong vụ án này còn có 4 bị cáo nguyên là nhân viên tổ bốc dỡ hàng hóa số 2 chợ Long Biên, gồm Nguyễn Hữu Tiến, tức Tiến Hói, sinh năm 1970, Lê Thanh Hải, tức Hải Gió, sinh năm 1963, Nguyễn Mạnh Long, tức Long Cao, sinh năm 1962 và Dương Quốc Vương, tức Vương Lợn, sinh năm 19.
Cả năm bị cáo đều bị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội truy tố về.
Tội cưỡng đoạt tài sản theo quy định tại Điều 170 khoản 1 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Theo cáo trạng, nhóm của Hưng Kính có dấu hiệu chèn ép các tiểu thương trong khu vực chợ Long Biên, bắt phải nộp nhiều loại tiền khác nhau để được đưa xe vào chợ và yên ổn làm ăn.
Ngoài ra, Hưng Kính chỉ đạo đàn em không kê theo bảng kê của Ban Quản lý chợ Long Biên.
Thay vào đó, nhóm này lập một bảng kê riêng và tiến hành làm luật đối với mỗi xe tải vào chợ.